Mỹ đã hối thúc Pháp thực hiện các biện pháp an ninh mạnh nhằm chống lại nguy cơ xâm phạm từ các dịch vụ 5G.
Do công ty công nghệ Huawei của Trung Quốc cung cấp, đồng thời cảnh báo việc trao đổi thông tin tình báo giữa hai nước.
Có thể sẽ bị ảnh hưởng nếu như Pháp không thực hiện.
Nhà ngoại giao an ninh mạng hàng đầu của Mỹ Robert Traer cho biết những quan ngại về việc triển khai 5G của Huawei.
Là chương trình nghị sự hàng đầu của cuộc họp an ninh mạng giữa Mỹ và Pháp lần thứ ba.
Theo ông Schreier, Mỹ không yêu cầu Pháp cấm Huawei, nhưng Pháp cần phải có các biện pháp mạnh để chống lại sự xâm nhập.
Từ các bản cập nhật phần mềm của bất kỳ hệ thống nào do công ty này cung cấp.
Ông Schreier cũng khẳng định nếu Pháp không thực hiện đầy đủ các bước, Mỹ sẽ phải đánh giá lại cách tiến hành hoạt động.
Đòi hỏi phải chia sẻ thông tin nhạy cảm, bao gồm các cuộc tập trận quân sự chung và các hoạt động chống khủng bố.